Thưa quý vị và các bạn, lãi suất từ 6 đến 15% một tháng, không cần phải lao động, không phải trải qua vất vả hay đối diện với rủi ro, vẫn kiếm hàng trăm triệu đồng mỗi tháng.
Đó là bánh vẽ mà các đối tượng mang ra để nhử các con mồi đầu tư vào cái gọi là kinh doanh hệ thống, kinh doanh mạng, sàn thương mại điện tử tràn tầng, mạng xã hội phân quyền.
Nhiều người bị hấp dẫn bởi những khoản lợi nhuận khủng, ném tiền thật vào tiền ảo để rồi mất trắng.
Kinh doanh đa cấp biến tướng với tiền ảo trên mạng đã xuất hiện vài năm trước nhưng gần đây đã nở rộ với những phương thức thủ đoạn mới, đặc biệt trong bối cảnh kinh tế gặp nhiều khó khăn do dịch bệnh.
Hàng chục nghìn, thậm chí có thể là hàng triệu nạn nhân đã và đang sập bẫy của những kẻ lừa đảo chuyên nghiệp núp bóng công nghệ.

Đoạt tài sản trên một sàn giao dịch tiền ảo.
nhưng mà đến tháng thứ tư
thì số nãi đấy thì không rút ra được nữa

so với mức nương của một em đi làm
Sàn giao dịch ngoại hối trên không gian mạng có tên là.
Tin vào cái lợi nhuận của nó cao so với mức lương bọn em đi làm. Và thứ hai là tin vào cái công nghệ robot.
Của sàn đã tạo ra.
Nên bọn em mới tham gia.
Số tiền mà bị chiếm đoạt hàng trăm triệu.
Thậm chí hàng tỷ đồng.
Với nhiều người đó là cả gia sản.
Chắt bóp trong suốt cuộc đời lao động.
Tuy nhiên, có một điều đáng ngạc nhiên là.
Hầu hết những người đầu tư này.
Cho đến tận khi toàn bộ tài sản của mình bốc hơi.
Vẫn không hề biết chính xác.
Ai là người đã chiếm đoạt số tiền lớn của mình như vậy?
Sau khi nhận được những cái thông tin.
Những cái đơn thư.
Của những người.
Gửi đến công an thành phố Hải Phòng.
Thì giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Xác định đây là một trong những cái.
Tình trạng lừa đảo.
Nó có thể ảnh hưởng tới rất là nhiều người dân.
Chính vì vậy là công an thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi đã chỉ đạo.
Là giao cho các phòng nghiệp vụ.
Của công an thành phố.
Là tập trung quyết liệt.
Để nắm tình hình.
Thu thập những cái thông tin.
Và xác lập án đấu tranh.
Tại địa bàn thành phố Hải Phòng.
Thì phòng pa.
Tiến hành lắm tình hình địa bàn, lĩnh vực.
Thì phát hiện là.
Có một nhóm đối tượng.
Xuống địa bàn thành phố Hải Phòng.
Để giới thiệu.
Cho một số người đầu tư.
Ở địa bàn thành phố.
Tham gia đầu tư vào cái sàn giao dịch ngoại hối.
Có tên là hitoption.net.
Theo mô tả của những người đầu tư.
Vào khoảng đầu năm 2000.
Có một số đối tượng đã tiếp cận địa bàn Hải Phòng.
Các đối tượng này thường mời người dân đến gặp gỡ trực tiếp.
Giới thiệu và chia sẻ.
Về cái gọi là cơ hội làm giàu nhanh.
Mỗi tháng có thể có từ vài triệu.
Vài chục triệu, thậm chí là vài trăm triệu.
Bản thân những người được mời tới.
Cũng chỉ có những mối quan hệ rất chóng vánh.
Thường là người quen biết giới thiệu lẫn nhau.
Thế thì thông tin ban đầu.
Về cái sàn hitoption.net này.
Mà phòng PA04.
Thông tin ban đầu thì nó chỉ là thông tin.
Từ những người đầu tư cung cấp cho cơ quan công an.
Đó là những thông tin.
Chưa đầy đủ.
Những thông tin này.
Chưa rõ.
Về.
Cái phương thức tổ chức.
Hoạt động của cái sàn này như thế nào.
Chưa rõ về đối tượng.
Văn phòng của công ty đối tượng hoạt động.
Những cái thông tin.
Gây khó khăn cho cái việc là xác minh làm rõ.
Nguồn tin này.
Tuy nhiên, khó khăn không phải là rào cản.
Cơ quan chức năng xác định kể cả.
Không có manh mối nào thì lực lượng điều tra.
Vẫn phải vào cuộc.
Bởi nếu để.
Tình trạng này kéo dài.
Không thể lường trước được.
Còn bao nhiêu người dân sẽ lâm vào bi kịch?
Với những màn giao dịch ảo này.
Xác định việc các đối tượng.
Sử dụng sàn giao dịch trên không gian mạng.
Để chiếm đoạt tài sản.
Của những người đầu tư.
Là phương thức thủ đoạn phạm tội mới.
Là vấn đề phức tạp mới phát sinh xảy ra.
Ở một số tỉnh thành phố lớn hiện nay.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Ảnh hưởng đến chính sách tiền tệ của nhà nước.
Xâm phạm đến an ninh kinh tế.
Và trật tự an toàn trên địa bàn thành phố.
Chuyên án đấu tranh được xác lập.
Phòng An ninh Kinh tế và Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an thành phố Hải Phòng.
Được giao nhiệm vụ chủ công.
Phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Điều tra khám phá vụ án.
Ban đầu thì cái chỉ đạo.
Của lãnh đạo ban chuyên án.
Đặt ra cái yêu cầu.
Cần làm rõ.
Những nội dung cơ bản.
Thứ nhất là phải làm rõ về.
Những đối tượng là ai?
Căn cước lai lịch của các đối tượng.
Cái thứ hai là phải.
Xác minh làm rõ.
Thu thập tài liệu được về.
Phương thức, thủ đoạn hoạt động phạm tội.
Của các đối tượng.
Cái thứ ba là phải làm rõ được.
Về những người bị hại.
Cái thứ tư.
Là phải làm rõ về hậu quả thiệt hại xảy ra.
Cái tài sản mà các đối tượng.
Chiếm đoạt được.
Là bao nhiêu.
Với vai trò là cơ quan.
Chuyên trách bảo vệ an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao ở bộ.
Thì đã nhận được thông tin.
Từ công an thành phố Hải Phòng.
Và chúng tôi đã triển khai lực lượng.
Tập trung nắm tình hình.
Mục tiêu là để gì? Để hướng dẫn.
Phối hợp với công an thành phố Hải Phòng.
Làm sao mà trong thời gian ngắn nhất.
Có thể làm rõ toàn bộ hoạt động.
Của các đối tượng điều hành.
Hoạt động của sàn hitoption.net.
Củng cố các tài liệu căn cứ.
Về các vi phạm của đối tượng.
Đặc biệt là các yếu tố liên quan đến dữ liệu điện tử.
Để chứng minh cái việc điều hành.
Và các yếu tố gian dối của các đối tượng.
Ngay khi chuyên án được xác lập.
Nhiệm vụ đầu tiên được đặt ra là.
Xác định chính xác ai là chủ nhân.
Là người điều hành của He Ocean.
Mặc dù thông tin ban đầu rất chung chung.
Không rõ ràng và thiếu tính xác thực.
Dựa vào đơn tố giác của các.
Bị hại của cơ quan điều tra xác định.
Được địa chỉ văn phòng mà các bị hại.
Được mời tham gia các hội thảo.
Giới thiệu về cơ hội đầu tư.
Trên sàn hisauction.net.
Đó là một địa điểm được đặt.
Tại số 139 Cầu Giấy.
Phường Quan Hoa, Hà Nội.
Một tổ công tác ngay lập tức.
Được cử từ Hải Phòng lên Hà Nội.
Để triển khai thu thập những thông tin đầu tiên.
Tuy nhiên, thời điểm này dịch COVID-19.
Có những diễn biến vô cùng phức tạp.
Đòi hỏi thêm nhiều điều kiện.
Cho quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Quá trình đấu tranh chuyên án.
Thì rơi vào cái thời điểm dịch Covid.
Bùng phát và tương đối phức tạp.
Thế thì đây là một trong những cái nội dung.
Hết sức quan trọng mà ban chuyên án đã đặt ra.
Thì trong cuộc họp của ban chuyên án.
Đã nêu rất nhiều các vấn đề.
Để đảm bảo các hoạt động điều tra.
Nhằm đảm bảo tốt nhất cái hiệu quả.
Cũng như là công tác phòng chống dịch Covid 19.
Thế thì ngoài các cái nội dung mà.
Ban chuyên án đã nêu ra.
Thì các đồng chí trong họp trong ban chuyên án.
Cũng đưa các cái vấn đề khó khăn.
Đặc biệt là việc di chuyển cán bộ chiến sĩ.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Từ thành phố Hải Phòng lên trên Hà Nội.
Để thực hiện các nhiệm vụ.
Thì PC02 cùng với PA04.
Được sự chỉ đạo.
Của lãnh đạo ban chuyên án.
Và ban giám đốc công an thành phố đã phối hợp.
Rất tốt với công an.
Các phường, công an.
Các quận huyện thuộc Công an thành phố Hà Nội.
Để chúng tôi.
Triển khai các biện pháp.
Phòng chống dịch Covid-19.
Để đảm bảo.
Trong quá trình đấu tranh chuyên án.
Được hiệu quả.
Và đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch.
Không để dịch lây lan bùng phát.
Và ảnh hưởng đến.
Công việc cũng như ảnh hưởng đến sức khỏe.
Cán bộ chiến sĩ.
Cũng như các đồng chí lãnh đạo.
Hà Nội những ngày giãn cách.
Đường phố vắng người.
Do đó, việc thu thập thông tin.
Từ quần chúng nhân dân.
Là điều gần như không thể.
Tổ công tác của ban chuyên án.
Bao gồm những đồng chí giàu kinh nghiệm.
Đã tiếp cận mục tiêu.
Địa chỉ 139 Quan Hoa, Cầu Giấy.
Là một tổ hợp cho thuê.
Việc xác định chính xác vị trí.
Mà các đối tượng tổ chức hội thảo.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Khi triển khai các cái nhiệm vụ.
Trong quá trình đấu tranh chuyên án.
Ban chuyên án cũng đặt ra các.
Các yêu cầu.
Đặc biệt là các cái mũi trinh sát.
Có 7 mũi trinh sát.
Ban chuyên án có đặt ra.
Các cái tầm quan trọng của từng mũi.
Và nhiệm vụ.
Cũng như là cái công việc của từng mũi trinh sát.
Tại tầng 7 của tòa nhà.

Trụ sở của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên ANT Group.
Cơ quan điều tra nắm được thông tin.
Hàng ngày tại văn phòng công ty.
Thường có rất nhiều người tới đây.
Phần lớn là những thanh niên trẻ tuổi.
Họ tham gia các hội thảo khóa học.
Giới thiệu phương thức, cách chơi.
Trên sàn hitoption.net.
Qua tra cứu, giám đốc đại diện pháp luật.
Của công ty này là Nguyễn Thế Dương.
Đăng ký thường trú tại trung cư Star.
Dương Đình Nghệ, Hà Nội.
Tuy nhiên, Dương hoàn toàn không xuất hiện.
Tại văn phòng.
Đối tượng Dương thực sự là ai?
Làm thế nào để tiếp cận?
Xác định những dấu hiệu phạm tội của Dương.
Và đồng bọn.
Đó là câu hỏi lớn nhất đặt ra vào lúc này.
Đây cũng là nút thắt lớn nhất của vụ án.
Mũi quan trọng nhất là cái mũi.
Giám sát, đấu tranh.
Và bắt giữ đối tượng Dương.
Là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Trong quá trình đấu tranh chuyên án.
Thế ngoài ra thì các cái mũi khác.
Cũng có rất nhiều các cái nhiệm vụ.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự đã phối hợp.
Rất là chặt chẽ với PA04.
Tham gia trong.
Quá trình đấu tranh chuyên án.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Phục vụ cho quá trình đấu tranh chuyên án.
Được đạt hiệu quả cao nhất.
Nhiệm vụ của chuyên án đặt ra lúc này.
Là cần xác định các đối tượng chính của chuyên án.
Nguyễn Thế Dương là người sáng tạo ra.
Sàn Hip Option.
Vậy để giúp sức cho Dương có những ai?
Những người đó có vai trò như thế nào?
Trong việc vận hành sàn giao dịch này.
Đơn vị đi tìm câu trả lời cho câu hỏi này.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao.
Nguyễn Văn Quyền là cái tên được chỉ ra.
quyền sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Đăng ký thường trú tại thôn 1, Đồng Thủy.
Nhân Thịnh, Lý Nhân, Hà Nam.
Ngoài quyền ra làm việc trực tiếp.
Và thực hiện những công việc mà Dương chỉ đạo.
Còn có một nhóm sale thân cận.
Ban chuyên án xác định rõ.
Để tiếp cận được Dương thì ta phải.
Thông qua những đối tượng sale này.
Cái tổ trinh sát của chúng tôi thì.
Được ban chuyên án.
Thời điểm đầu thì trên 10 người.
Để thực hiện cái nhiệm vụ.
Đối với một đối tượng sale.
Cũng là đối tượng quan trọng.
Của chuyên án.
Và cũng là đối tượng mắt xích liên quan đối tượng Dương.
Lúc này các tổ công tác được.
Làm nhiều mũi triển khai nhiệm vụ.
Ở văn phòng ANT Group.
Và tòa nhà Star Tower.
Nơi đối tượng Dương đăng ký thường trú.
Thời gian ban đầu, quá trình thu thập tìm hiểu thông tin.
Về đối tượng bán hàng cho Dương khá khó khăn.
Các đối tượng di chuyển nhiều.
Không cố định địa điểm nào.
Chúng có lúc đi một mình nhưng cũng có lúc đi cùng nhau.
Các tổ công tác cố gắng không bỏ qua.
Hoạt động nào của chúng.

Việc mà không.
Loại trừ cái đối tượng sale.
Mà quan trọng.
Cũng còn các đối tượng khác.
Như đối tượng Dương cũng như đối tượng.
Một số đối tượng nữa.
Thực hiện cái nhiệm vụ đó thì.
Các đồng chí biết rồi thì.

Cái lực lượng sale thì tiếp cận.
Với rất nhiều các nhà đầu tư.
Như là các cái bạn trẻ mà là sinh viên.
Trong các cái trường đại học.
Thì cái lực tại cái văn phòng.
Cũng như là các cái địa điểm.
Các đối tượng bố trí đấy thì nó.
Không theo một cái quy luật mà đối tượng.
Thì những đối tượng này thường hay là trưng phông.
Đi xe đẹp.
Đến những nơi.
Nơi nơi nơi sang chảnh. Để.
Tạo một cái hình ảnh. Có những.
Thời điểm các.
Đối tượng liên tục thay.
Đổi phương tiện di chuyển.
Cũng như thời điểm di chuyển.
Điều này khiến ban chuyên án phải thường xuyên thay đổi các kế hoạch điều tra rất linh hoạt.
Để phù hợp với tình hình thực tế, đảm bảo yêu cầu số 1 là không cho phép đối tượng ra khỏi vòng kiểm soát.
Trước cái tình hình đó thì đại diện cho tổ công tác thì tôi đã báo cáo với ban chuyên án.
Và đề xuất cái phương án là thay đổi cái kế hoạch để cho phù hợp.
Và đã được ban chuyên án duyệt cái kế hoạch, vì là đối tượng sau khi sử dụng cái phương tiện khác.
Thì đối tượng đã sử dụng trực tiếp cái phương tiện giao thông linh hoạt nhất.
Đó là cái lực lượng Grab trên địa bàn thành phố Hà Nội. Thế thì.
Sau khi đối tượng sử dụng cái phương tiện là Grab để đối tượng di chuyển.
Và đến các cái địa điểm để giao dịch cũng như là gặp gỡ các.

Có một cái điều cũng là không lường được là vì là.
Cái thời gian cũng như cái quy luật nó thất thường.
Bất kỳ lúc nào, cả buổi đêm hay là cái thời gian buổi trưa.
Đáng ra một cái khung giờ đối tượng ăn cơm thì đối tượng cũng có thể là book Grab đối tượng đi.
Dòng giã 3 tháng bám sát hoạt động của những đối tượng chính.
Ban chuyên án đã dựng nên hoàn chỉnh phương thức hoạt động của Hit Option.
Dưới sự chỉ đạo.
Của Nguyễn Thế Dương.
Lúc này những câu hỏi lớn của chuyên án đặt ra.
Khi bắt đầu đã dần được làm rõ.
Rất nhiều mảnh ghép đã được hé lộ.
Lúc này chuyên án bước sang giai đoạn căng thẳng.
Có tính chất quyết định.
Đâu là thời điểm chín muồi để kết thúc chuyên án thắng lợi?
Ba tháng ròng rã tác chiến và triển khai nhiệm vụ trên địa bàn khác.
Trong điều kiện dịch bệnh bùng phát.
Mọi điều kiện hoạt động đều vô cùng khó khăn.
Thế nhưng với tinh thần kiên trì bám đuổi mục tiêu.
Lực lượng điều tra của ban chuyên án đã bắt đầu có căn cứ cơ sở.
Để có cái nhìn tổng thể về toàn bộ đường dây hoạt động của sàn giao dịch Hit Option.
Đâu là dấu hiệu vi phạm hình sự của các đối tượng?
Chúng đã làm những việc gì để thực hiện được các mục đích lừa đảo của mình?
Câu trả lời sẽ có trong phần 2 của chương trình Hồ sơ vụ án.
Được phát sóng vào khung giờ này tuần.